Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai đã lập biên bản tiêu hủy hơn 1 tấn heo bệnh, đồng thời mở rộng điều tra làm rõ những đối tượng có liên quan đến hai cơ sở giết mổ, mua bán heo bệnh vừa được lực lượng chức năng phát hiện.
Trước đó, lực lượng cảnh sát môi trường phối hợp với Chi cục Chăn nuôi và Thú y Đồng Nai kiểm tra phát hiện khu giết mổ heo của nhà bà Nguyễn Thị Xê tại tổ 4, khu phố 3, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa có hơn 10 con heo với trọng lượng gần 3,5 tạ đã chết.
Ngoài ra tại cơ sở còn có một số con heo đang giết mổ có màu vàng, da tím tái và 20 con heo nái, heo bệnh đang chờ giết mổ.
Làm việc với cơ quan chức năng, bà Nguyễn Thị Xê cho biết mua số heo trên tại nhà ông Lã Văn Công tại xã Gia Tân 1, huyện Thống Nhất.
Tiến hành kiểm tra cơ sở nhà ông Lã Văn Công, lực lượng chức năng phát hiện tại đây đang giết mổ nhiều heo đã chết, biến đổi màu, bốc mùi hôi thối.
Kiểm tra bên trong khu vực bảo quản đông lạnh có 6 con heo đã giết mổ, thịt biến đổi màu sắc với trọng lượng khoảng 260 kg.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản, thu giữ số heo trên để xử lý theo quy định của pháp luật.